Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã vào đến Thừa Thiên Huế, động viên cán bộ chiến sĩ, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Và Ban Chỉ huy quân sự các huyện, thị xã và thành phố Huế đang nỗ lực giúp người dân phòng tránh thiên tai.
Khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Tại các nơi đến thăm, Thủ trưởng Quân khu 4 đã chia sẻ khó khăn với người dân vùng lũ.
Và động viên bà con giữ gìn sức khỏe, theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết để chủ động trong phòng chống lũ lụt.
Đồng chí Tư lệnh Quân khu đã chỉ đạo lực lượng quân đội tiếp tục nắm chắc tình hình của người dân.
Nhất là các hộ gia đình neo đơn già cả để tiếp tục di rời nếu cần thiết, khẩn trương cứu trợ mì tôm gạo.
Lương thực cho người dân, nhất là những hộ gia đình bị ngập sâu nhiều ngày.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 cũng đã quyết định lập Sở Chỉ huy Tiền phương tại Thừa Thiên Huế.
Để hỗ trợ các địa phương phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai.
Ngay sau khi nhận tin có vụ sạt lở núi, vùi lấp hơn 10 công nhân thi công thủy điện Rào Trăng Ba.
Quân khu 4 lập tức điều động lực lượng đến địa bàn nghiên cứu, chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn.
Để hỗ trợ chính quyền nhân dân Thừa Thiên Huế sớm khắc phục hậu quả thiên tai.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 cũng đã trích hỗ trợ 200 triệu đồng.